Bên hành lang Quốc hội, các đại biểu đánh giá cao về chất lượng của phiên thảo luận với nhiều ý kiến thẳng thắn.
Tranh luận sôi nổi của các đại biểu cũng như phần giải trình rõ ràng với nhiều giải pháp cụ thể của các thành viên chính phủ.
Các ý kiến thì cũng đã rất là thẳng thắn và có cái phần tranh luận rồi là giữa các đại biểu với nhau.
Và thêm nữa là có những cái vấn đề liên quan tới việc sau đó thì có cái sự trả lời của các bộ trưởng. Thì.
Theo cá nhân tôi đánh giá thì thấy rằng là cái việc trả lời của các bộ trưởng thì đã bám sát vào các cái vấn đề mà các đại biểu nêu.
Chúng tôi thấy rằng là một cái tinh thần phải nói rằng là đại biểu theo rất rất sát các cái nội dung, đặc biệt là những phân tích rất kỹ.
Những cái vấn đề đặt ra trong báo cáo, trong đó có những cái phần tranh luận giữa đại biểu với nhau.
và tranh luận
Tranh luận giữa đại biểu với các bộ trưởng, tôi cho rằng đây là một cái tinh thần rất là thẳng thắn.
Rất là dân chủ và chúng ta cần nên phải phát huy.
Rất hoan nghênh có Bộ trưởng là trả lời rất thẳng vào những vấn đề mà đại biểu đặt ra.
Nhưng mà vẫn có bộ trưởng là vẫn chưa có quan tâm vào chung đúng cái mục đích mà đại biểu ra, nó làm cho đại biểu không hài lòng.
Tôi thấy là các cái vấn đề nóng bỏng nhất của kinh tế xã hội đất nước thì đã đều được bàn thảo đến.
Và tôi nghĩ là các.
Cái đại biểu Quốc hội đã thể hiện một cái tinh thần hết sức trách nhiệm và phản ánh đúng được những cái nguyện vọng.
Những cái mong muốn và cũng như cái kiến nghị của cử tri.
Và các thành viên chính phủ thì cũng đã có cái sự trả lời, có cái sự trao đổi lại.
Nhưng mà tôi nghĩ là những vấn đề đặt ra vẫn còn rất là bề bộn.
Và phần lớn thì những cái trao đổi của các bộ trưởng mới chỉ là những cái định hướng rất là chung.
Thế còn những cái giải pháp cụ thể cho những vấn đề cụ thể thì tôi nghĩ là cần phải có một cái quyết tâm rất là.